IVF Tâm Anh cũng đã được Bộ Y tế chính thức cấp phép nghiên cứu ứng dụng huyết tương dầu tiểu cầu tự thân trong điều trị nội mạc tử cung mỏng.
Cùng với nhiều kỹ thuật hiện đại khác, IVF Tâm Anh đã mở ra hy vọng cho các cặp vợ chồng hiếm muộn trên hành trình tìm con.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể hơn về các công nghệ mới nâng cao tỷ lệ thành công trong IVF.
Đầu tiên thì cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365.
Thưa bác sĩ, một trong những vấn đề mà hiện nay rất nhiều cặp vợ chồng muốn được biết đó là những cái đối tượng bệnh lý nào thì nhất thiết sẽ phải làm thụ tinh trong ống nghiệm ạ?
Thứ nhất á, là người chồng cái chất lượng tinh trùng họ không có đủ tốt để cho cái quá trình có thai tự nhiên xảy ra.
Ví dụ như trường hợp nặng nề nhất là người chồng người ta không có tinh trùng chẳng hạn, hoặc là có những anh là tinh trùng họ chỉ có được có vài con.
Hoặc là vài trăm ngàn, hoặc là vài triệu chẳng hạn.
Còn về phía người phụ nữ thì như khi hai cái vòi trứng người ta bị tắc, hoặc là cái người phụ nữ đó người ta không còn trứng nữa.
Thì các cái trường hợp này chắc chắn là sẽ phải làm thụ tinh trong ống nghiệm.
Vâng, rõ ràng là như bác sĩ vừa chia sẻ, để có thể tăng được tỷ lệ thành công trong thụ tinh ống nghiệm thì không phải là một điều đơn giản.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng đã có những cái yếu tố mà khi mà lưu tâm thì cũng có thể là cái tỷ lệ thành công trong thụ tinh sẽ tăng lên rất nhiều.
Về vấn đề này thì bác sĩ tiếp tục có thêm những chia sẻ như thế nào ạ?
Làm thế nào để mà tăng tỷ lệ thành công lên? Chúng ta hãy quay lại các cái nguyên nhân làm cho chúng ta thất bại.
Chúng ta cải thiện các cái nguyên nhân làm cho chúng ta thất bại có nghĩa là chúng ta làm tăng tỷ lệ thành công.
Và đây chính là, tôi nghĩ là đây chính là một trong các cái tiêu chí mà chúng tôi hết sức quan tâm tại IVF Tâm Anh.
Là chúng tôi quan tâm tới cái vấn đề làm sao để tạo ra một cái phôi.
Tốt nhất cho bệnh nhân.
Làm sao để mà xác định đúng cửa sổ làm tổ bệnh nhân ở đâu?
Và để giải quyết cái vấn đề cửa sổ làm tổ đó, chúng tôi phải giải quyết thật triệt để các cái bệnh lý phụ khoa mà nó có khả năng làm thay đổi cửa sổ làm tổ.
Đó chính là cái tiêu chí điều trị tại IVF Tâm Anh.
Vâng ạ, qua đây thì bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về những cái công nghệ làm IVF mới nhất mà hiện nay đang được áp dụng tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh ạ.
Thứ nhất á, là.
Về cái quan điểm điều trị là chúng tôi đánh giá cao cả vấn đề hiếm muộn nam và hiếm muộn nữ.
Và đứng đằng sau đó là một cái phòng lab để mà có khả năng tạo ra các cái phôi tốt nhất.
Thật sự cái ý tưởng này thì nó cũng đi ra từ cái kim chỉ nam là ba cái nhóm nguyên nhân mà làm cho một cái người phụ nữ người ta không có thai được khi người ta điều trị thụ tinh trong ống nghiệm.
Để có một cái phôi tốt.
Thì cái nguồn trứng đưa vào phải tốt.
Các cái bác sĩ bên nhóm nam khoa phải tìm được tinh trùng trong những cái trường hợp mà người chồng người ta gặp khó khăn, mà cụ thể là các cái anh không có tinh trùng chẳng hạn.
Lab phải rất giỏi.
Bởi vì khi mà bác sĩ hiếm muộn nữ, như tôi nói hiện giờ ở tại IVF Tâm Anh hơi đặc biệt là 65% bệnh nhân của chúng tôi là trên 37 tuổi.
nó theo cái thống kê năm hai nghìn hai mươi ba
Khi mà chúng tôi chọc hút trứng cho những bệnh nhân này.
Chúng tôi nhặt được có vài cái trứng thôi.
Về phía nam khoa người ta nhặt được có vài con tinh trùng thôi.
Thì một cái nhân tố hết sức quan trọng là phải có một cái labo vững vàng.
Có thể nâng niu được các cái mầm giao tử này từ người vợ, người chồng và từ đó tạo ra các cái phôi khỏe mạnh nhất.
Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Những câu chuyện cổ tích hóa thành hiện thực đã trở nên nhiều hơn mỗi ngày.
Hàng nghìn gia đình hiếm muộn cũng đã được đón con yêu chào đời khỏe mạnh, an toàn từ Trung tâm Hỗ trợ Sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Với sự dẫn dắt của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Lê Hoàng và đội ngũ bác sĩ chuyên gia hàng đầu về hỗ trợ sinh sản hiện nay.
Cùng việc áp dụng nhiều kỹ thuật cao vào điều trị vô sinh hiếm muộn, tỷ lệ thành công của các ca IVF ở trung tâm lên đến hơn 63%, mức kỷ lục mới của IVF tại Việt Nam.
Bên cạnh thế mạnh chuyên môn và trang thiết bị hiện đại nhằm đem lại hiệu quả thành công cao cho các ca thụ tinh ống nghiệm IVF.
Các cặp vợ chồng khi đến điều trị tại đây sẽ có tâm lý thoải mái và an tâm với những tiện ích, đặc biệt chi phí khám điều trị ưu đãi, phác đồ điều trị hiệu quả, tiết kiệm tối đa chi phí cho bệnh nhân.